Chào quý vị, quý vị đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa rồi là những nội dung đáng chú ý sẽ có trong bản tin ngày hôm nay, thứ năm ngày 27 tháng 1.
Mở đầu bản tin sẽ là các tin tức về an ninh kinh tế.
Sáng nay, ngày 27 tháng 1, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang.
Vừa tiến hành kiểm tra một hộ kinh doanh quần áo trên địa bàn phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Qua đó phát hiện hàng ngàn sản phẩm quần áo xuất xứ Trung Quốc không hóa đơn chứng tử.
Trước đó khoảng 10 giờ ngày 27 tháng.
Một, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh tiến hành kiểm tra hộ kinh doanh Phố Đông trên đường Lê Lợi, phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc.
Do ông Hứa Văn Lũy, chú tại phường Vĩnh Mỹ, thành phố Châu Đốc làm chủ.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện 2.322 bộ sản phẩm quần áo các loại xuất xứ Trung Quốc, trị giá hàng hóa hàng trăm triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Lũy không xuất trình được hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc số quần áo trên.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự hai đối tượng là Lê Trọng Vĩ, quê tỉnh Thanh Hóa.
Và Nguyễn Tấn Đạt, chú tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi buôn bán hàng cấm.
Trước đó, công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai phát hiện hai đối tượng Vĩ và Đạt đang chuẩn bị hành vi bán 6 giàn pháo.
Loại 49 ống cho hai đối tượng chưa rõ lai lịch ở địa bàn ấp Tân Thành, xã Bắc Sơn.
Khám xét khẩn cấp nhà của Vĩ, công an thu giữ thêm 9 giàn pháo loại 49 ống.
Tổng trọng lượng gần 29 kg. Qua đấu tranh, Vĩ khai nhận thường nhờ Đạt giới thiệu người mua pháo.
Mỗi lần trả công Đạt từ 50 đến 200 ngàn đồng. Số pháo trên Vĩ mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Với giá 15 triệu đồng mang về bán thì bị bắt.
Thưa quý vị, thời điểm gần Tết, các loại tội phạm hoạt động mạnh, phức tạp hơn.
Trong đó tội phạm lừa đảo với nhiều thủ đoạn tinh vi. Mặc dù Công an Hà Nội đã cảnh báo.
Nhưng thực tế nhiều người mất cảnh giác.
Phải ôm hận do tiền mất tật mang, ghi nhận của phóng viên thời sự.
Đối tượng Nguyễn Văn Hoan sinh năm 1995 vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 3 tháng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Hoàn khai nhận bản thân lên Facebook đăng bài thu mua các tài khoản ngân hàng.
Sau đó tìm các Facebook thích hợp qua mạng rồi lập một tài khoản y hệt để kết bạn với các bạn bè của Facebook chính chủ.
Tiếp đến, Hoan tạo đường link giả có chứa.
Mã độc cho những người kết bạn với nội dung.
Bình chọn mã số Zalo 2001 welly com.
Và yêu cầu các bị hại bình chọn qua link kèm với việc gửi thông tin cá nhân.
Khi đó đối tượng sẽ vào được Zalo và thực hiện nhắn tin chuyển tiền đến các bạn bè của Zalo chính.
Số tiền các bị hại gửi sẽ được chuyển vào số tài khoản do Hoan cung cấp.
Có thông tin của người ta thì em vào em bảo là tài khoản có đủ 15 triệu 500 không?
Chuyển vào số tài khoản này giúp.
lúc nào hết tờ

Tài khoản hết lỗ rồi chuyển lại.
Em thường là nhắm đến những người có tiền.
Khoe khoang của tài của đi chơi.
Để mà lừa đảo.
Đây là một đối tượng cũng đã có những cái.
Quá trình tìm hiểu nghiên cứu rất kỹ lưỡng về việc.
Lợi dụng các phương thức về công nghệ cao.
Chủ của Zalo đó là không biết được rằng Zalo của mình đang bị lợi dụng.
Để đối tượng nhắn tin lừa đảo.
Nên là không biết.
Dẫn đến là không có kịp thời cảnh báo cho những người khác.

nó khác với cái phương thức là chiếm quyền sử dụng hoàn toàn
Đây là gần như là mang chất là.
Chiếm quyền sử dụng song hành.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm.
Cũng đã tạm giữ hình sự Nguyễn Thị Hà.
Trú tại C12 tập thể Kim Liên.
Phường Kim Liên, quận Đống Đa, Hà Nội.
Để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn của Nguyễn Thị Hà là tự nhận mình là người làm tâm linh.
Có khả năng xem bói để đi lừa.
Những người nhẹ dạ cả tin làm lễ.
Rồi chiếm đoạt tiền của nạn nhân.
Từ trước đến nay em cũng là người.
Có đi xem.
Em cũng không phải là người tín lắm.
Nhưng mà tức là do là bình thường mình cũng mất cảnh giác ấy.
Chính vì thế nên là mình thấy là.
Khi mà người ta nói đúng về những cái gì.
Mà đã xảy ra trong xung quanh cuộc sống của mình.
Về công việc.
Về cả chuyện tình cảm.
Thì mình cảm thấy là mình tin.
Các đối tượng luôn luôn là tìm những cái.
Mà có thể lợi dụng được.
Để tạo ra những cái mà.
Thông tin không xác thực.
Để cho những người bị hại.
Để thực hiện cái việc chuyển tiền như thế.
Do vậy là đề nghị là.
Người dân cũng chủ động.
Tích cực tìm hiểu.
Và tiếp cận các nguồn thông tin.
Trên cơ sở là.
Cảnh báo phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm lừa đảo.
Để chúng ta biết phòng ngừa.
Đồng thời cũng là cảnh báo cho người thân biết.
Để chủ động phòng ngừa phòng tránh.
Không chỉ với hai loại hình thức lừa đảo này.
Mà thời gian qua xuất hiện rất nhiều hình thức lừa đảo.
Như giả danh cơ quan công quyền.
Lừa chuyển khoản nhầm.
Lừa tư vấn đầu tư.
Lừa đảo liên quan đến dịch covid mười chín.
Trước thực trạng này.
Một lần nữa, cơ quan công an cũng khuyến cáo.
Mỗi người dân cần tỉnh táo tiếp nhận thông tin.
Liên quan đến tài chính.
Tránh sập bẫy lừa đảo.
Vào đầu tháng Chạp năm nay.
Việc mua bán hoa mai vàng tại tỉnh Bình Định.
Diễn ra rất chậm chạp.
Nhưng chỉ trong vòng 2 tuần qua.
Tình hình đã thay đổi hẳn.
Không khí tại các làng hoa mai vàng.
Vô cùng sôi động và nhộn nhịp.
Ông Bùi Văn Cư.
Phó Chủ tịch Thường trực Ubnd thị xã An Nhơn.
Tỉnh Bình Định cho biết.
Doanh thu từ cây mai vàng truyền thống của tỉnh Bình Định.
Năm nay đạt kỷ lục lên tới trên 125 tỷ đồng.
Cao nhất từ trước tới nay.
Doanh thu này tập trung cho các vùng trồng mai vàng.
Trọng điểm của thị xã như Nhơn An.
Nhơn Phong, Nhơn Hậu, Nhơn Mỹ.
Với doanh thu đạt được như trên.
Những làng nghề mai vàng tỉnh Bình Định.
Thoát khỏi nguy cơ thất thu.
Càng đến ngày giáp Tết thì.
Vườn hoa Nhật Tân.
phường Nhật Tân, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Lại tấp nập hơn bao giờ hết.
Bởi Tết đến ai cũng mong muốn cho mình bộ ảnh chơi Tết.
Do đó dịp này không chỉ nhà vườn.
Mà ngay cả thợ chụp ảnh cũng được dịp hốt bạc.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Cũng như mọi năm.
Năm nay vườn hoa Nhật Tân vẫn rộn ràng đón khách.
Sau khi dịch covid mười chín đã được kiểm soát.
Mỗi ngày ước tính đón hàng trăm lượt khách.
Không chỉ những cặp đôi chụp ảnh cưới.
Mà ngay cả những bạn trẻ cũng háo hức.
Để có cho mình những bộ ảnh ưng ý nhất.
Khi mà mới đến đây thì tình hình dịch vẫn diễn biến khá là phức tạp.
Nhưng mà nhà vườn thì đã hoàn thành được các công tác phòng chống dịch đầy đủ.
Ví dụ như là em khai báo y tế và kiểm tra là xét nghiệm hai mũi tiêm.
Là đã tiêm hai mũi rồi thì bọn em mới vào đây.
Và khi mà vào đây để chụp ảnh.
Thì em có một tâm thế khá là thoải mái và cảm thấy an toàn.
Bởi vì là công tác phòng chống là đã hoàn thành và hiệu quả rồi ạ.
Để phù hợp với các bạn trẻ.
Chủ vườn đã trang trí nhiều bối cảnh với những họa tiết khác nhau.
Nhiều loại hoa giả được trang trí bắt mắt.
Nhiều tiểu cảnh độc đáo.
Mang đậm văn hóa truyền thống của các vùng miền.
Và so với mọi năm.
Giá vé cũng không có nhiều thay đổi.
Vẫn giữ ở mức 50.000 đồng một lượt một người.
Đối với các cặp đôi chụp ảnh cưới.
Mức giá là 250 đến 350 đồng một lượt.
Nếu như không đặt lịch sớm.
Thậm chí khách hàng cũng không thể thuê được thợ chụp ảnh.
Chụp ảnh Tết năm nay thì cũng khá là đông.
Thì họ đăng ký được gần 2 tuần, 3 tuần.
Có khi là đến một tháng.
Giá cả của em thì nó cũng ở mức trung bình thôi.
Thì là dao động từ tầm khoảng 500 đến 1 triệu một người.
Và chụp nhóm thì dao động từ tầm khoảng 5 đến 7.
Một người nếu mà đi theo nhóm thì trong cái gói tour của em.
Thì nó sẽ có gồm trang phục và make up.
Có thể thấy mỗi dịp Tết đến xuân về.
Thì dịch vụ chụp ảnh chơi Tết chưa bao giờ hạ nhiệt.
Tuy nhiên, mỗi nhà vườn bên cạnh việc tạo cho du khách.
Những không gian chụp ảnh đẹp.
Cũng phải luôn đảm bảo tốt công tác phòng chống dịch.
Để mỗi người có một Tết trọn vẹn.
Với những bộ hình thật đẹp mắt và ưng ý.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
Ngày 27 tháng 1 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hội Doanh nghiệp hàng Việt Nam đã tổ chức phiên chợ Tết Xanh.
qua việt xuân nhâm dần hai nghìn hai mươi hai
Phiên chợ diễn ra từ ngày 27.
cung cấp hàng trăm loại tết xanh
Trăm loại nông sản canh tác an toàn hữu cơ.
Và các đặc sản bản địa ba miền.
Bắc Trung Nam phục vụ nhu cầu của người dân.
Tại thời điểm cận Tết Nguyên đán.
Các sản thương mại điện tử lớn.
Đồng loạt đưa ra các chương trình.
Thúc đẩy tiêu thụ hàng Tết.
Tập trung vào các nhóm sản phẩm hàng Việt.
Đặc sản các vùng miền.
Nhiều sàn thương mại điện tử cam kết giao hàng xuyên Tết.
Giao nhanh tận cửa nhà trong vòng 3 giờ.
Sau vụ tai nạn đường sắt xảy ra rạng sáng ngày 27 tháng 1.
Tại địa phận tỉnh Hà Nam.
Ngành đường sắt cũng lên phương án.
Để đưa hành khách trên tàu.
Về điểm cuối Hà Nội trong ngày 27 tháng 1.
Những ngày cận Tết.
Giá thực phẩm.
Nhất là các mặt hàng tươi sống như thịt gà, hải sản, măng.
Ở Hà Nội tăng mạnh.
Thịt bò hiện ở mức 300.000 đồng một kg.
Tăng 25 đến 30 đồng một kg.
So với trước đây.
Tại chợ Diêm Gỗ Long Biên.
Giá gà ta tăng 20 đến 30 đồng.
Lên 150 đồng một kg.
Trong khi giá gạo.
Công nghiệp lên 90.000 đồng một kg.
Thưa quý vị.
Hiện nay tạo cú hích tăng sức mua cho thị trường.
Bộ Tài chính đang lấy ý kiến dự thảo.
Nghị định chi tiết.
Thi hành chính sách miễn giảm thuế.
Theo nghị quyết số 43 của Quốc hội.
Theo dự thảo.
Các nhóm hàng hóa dịch vụ.
Đang áp dụng mức thuế xuất.
Thuế giá trị gia tăng.
Sẽ được giảm xuống.
Dự kiến quy định này có hiệu lực.
Từ ngày 1 tháng 2 đến ngày 31 tháng 12 năm hai nghìn.
Đây là động thái được đánh giá.
Thúc đẩy thị trường mua bán.
Kích cầu tiêu dùng trong nước.
sau những khó khăn của dịch bệnh covid mười chín
Mỗi năm, doanh nghiệp này phải nộp một khoản không nhỏ tiền thuế VAT.
Khi biết thông tin về chính sách.
Giảm 2% cho dòng thuế này.
Vừa được Quốc hội thông qua.
Doanh nghiệp đã rất phấn khởi.
Vì sẽ có thêm khoảng 20 tỷ đồng.
Để tăng vốn và hoạt động sản xuất.
Trong bối cảnh hiện nay.
Chính sách mới có tác động tích cực.
Đến doanh nghiệp và cả người tiêu dùng.
Cái mà giảm thuế.
Bất kỳ một dòng giảm thuế nào.
Của chính phủ.
Của Bộ Tài chính.
Thì đều tốt cho doanh nghiệp.
Và tốt cho người tiêu dùng.
Cho nên là chúng tôi rất là.
Là hoan nghênh những cái.
Của chính phủ.
Của Bộ Tài chính.
Về cái việc mà giảm giá.
Giảm cái thuế VAT.
Đối với các mặt hàng tiêu dùng.
Việc giảm thuế.
Vat sẽ giúp cho các nhóm lao động.
Những người nghèo yếu thế.
Được mua hàng hóa rẻ hơn.
Chính sách này tác động trực tiếp.
Tới người tiêu dùng mua hàng.
Tại các siêu thị cửa hàng có hóa đơn.
Còn đối với hàng hóa bán.
Ở khu vực phi chính thức.
Người dân sẽ hưởng lợi.
Một cách gián tiếp.
Về cái chính sách giảm thuế.
Của nhà nước ấy.
Đứng ở góc cạnh là người mua hàng ấy.
Thì tôi cũng thấy là nó cũng.
Giúp chúng tôi có thêm cơ hội.
Để có thể mua được nhiều hàng hóa hơn.
Vì là cái sau đợt dịch.
Thì cái mức thu nhập của người dân.
Là ít nhiều cũng bị ảnh hưởng.
Nên là khi mà giảm thuế như vậy.
Thì là dễ dàng mua được nhiều hàng hóa hơn.
Đảm bảo cho cuộc sống hơn.
Thuế VAT là thuế gián tiếp.
Thu thông qua giá cả hàng hóa và dịch vụ.
Đánh vào người tiêu dùng cuối cùng.
Vì là một bộ phận cấu thành.
Trong giá bán của hàng hóa dịch vụ.
Vì vậy, việc giảm thuế VAT.
Giúp làm giảm giá cả hàng hóa.
Tạo cơ hội cho người tiêu dùng.
Mua được nhiều hàng hơn.
Qua đó thúc đẩy sức mua của thị trường.
Với việc giảm 2% thuế VAT.
Thu ngân sách nhà nước đã bị giảm.
Khoảng trên 49 tỷ đồng.
Điều này có nghĩa dù nhà nước không trực tiếp.
Bơm tiền ra nhưng đã tạo lượng vốn lớn.
Cho các doanh nghiệp mở rộng sản xuất.
Tăng sức cạnh tranh của các sản phẩm hàng hóa.
Dịch vụ và từng bước phục hồi nền kinh tế.